Đối tượng thực hiện nhiều vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn tỉnh Tiền Giang vừa bị công an thị xã Cai Lệ bắt giữ.
Năm đối tượng bị bắt giữ gồm Lê Văn Phúc, Nguyễn Triển Chiêu, Nguyễn Minh Tùng, Huỳnh Hải Đăng và Lê Hữu Vinh cùng chú tại tỉnh Tiền Giang. Tăng vật thu giữ.